Ngày 24 tháng 8, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về tình hình kinh tế xã hội, an ninh trật tự, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả và kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền 2019 về xử lý đơn thư giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân, nhất là những vụ khiếu kiện phức tạp đông người kéo dài.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Quảng Ninh là tỉnh có vị trí đặc biệt quan trọng về kinh tế, chính trị, quốc phòng, an ninh, đã đóng góp cho đất nước những bài học quý trong công cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc cũng như phát triển kinh tế xã hội.
Với những tiềm năng và cơ hội nổi trội, Quảng Ninh cần tiếp tục phát huy sức mạnh để triển khai những cách làm mới, sáng tạo trong phát triển kinh tế xã hội.
Phó Thủ tướng lưu ý, tỉnh Quảng Ninh cần tạo sự chuyển biến mạnh mẽ hơn trong phát triển kinh tế, nhất là kinh tế biển, du lịch, kinh tế biên mậu, tiếp tục giải quyết khó khăn cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, quan tâm đến kinh tế tư nhân, cần đẩy nhanh tiến độ của một số công trình dự án trọng điểm.
Về thực hiện năm dân vận chính quyền 2019, Phó Thủ tướng đánh giá cao việc triển khai thực hiện của tỉnh Quảng Ninh rất bài bản, chặt chẽ, quyết liệt, hiệu quả và đã huy động được cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại hạn chế trong việc chưa giải quyết dứt điểm một số vụ việc khiếu nại tố cáo phức tạp kéo dài. Tỉnh cần phối hợp với các cơ quan trung ương để giải quyết dứt điểm các vụ việc phức tạp kéo dài trong thời gian tới.